Kính chào quý vị và các bạn.
Trong khoảng 2 ngày tới, không khí lạnh được tăng cường lệch đông nên thời tiết ở Bắc Bộ nhiều mây hơn.
Riêng các tỉnh phía đông có khả năng xuất hiện mưa nhỏ kèm sương mù rải rác về đêm và sáng sớm.
Vùng núi có thể xuất hiện mưa rào rải rác, trời vẫn ở ngưỡng rét trong khoảng thời gian này.
Sau đó vào ban ngày, nhiệt độ cũng tăng lên ở ngưỡng là 23 hai mươi 26 độ trong ngày mai, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng thêm khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, 3 ngày tới có mưa vài nơi và sương mù rải rác về đêm và sáng sớm.
Sau đó vào ban ngày, mây giảm, trời hửng nắng.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 23 26 độ, khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Sau đó mức nhiệt sẽ tăng lần lượt 2 ba độ trong ngày 16 và ngày 17.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong đêm nay do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên mưa vẫn còn xảy ra rải rác tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
Sang đến ngày mai, mưa tại khu vực này cũng có xu hướng là giảm hơn về diện, sau đó chuyển tạnh giáo.
Ban ngày, nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực từ 23 đến 26 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng chậm mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Còn với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, 3 ngày tới, mưa nhỏ vẫn có thể xảy ra vào sáng sớm.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa.
Sau đó vào ban ngày trời hửng nắng nhẹ, nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng là 26 hai mươi chín độ.
Có nơi cao hơn.
Đến với khu vực Tây Nguyên, hiện nay chưa có dấu hiệu mưa trái mùa và thời tiết chủ đạo.
Vẫn là ngày có nắng, đêm không mưa.
Ban đêm và sáng sớm tại đây, thời tiết ở ngưỡng rét, nhiệt độ cao nhất ngày.
Tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ có thời tiết chủ đạo là không mưa, thời điểm đêm về sáng sớm mát mẻ.
Nhiệt độ dễ chịu, không quá 24 độ, ngày nắng nhiều và kéo dài với nhiệt độ cao nhất chủ yếu ở.
Độ, miền Đông như Đồng Nai, Bình Phước có nơi trên 34 độ.